Ngày 30 tháng 12, đoàn công tác của Quốc hội do đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội dẫn đầu đã đến thăm, tặng quà.
Cho các gia đình chính sách và hộ nghèo trên địa bàn hai xã Vạn Thạnh và Đại Lãnh.
Thuộc huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Đoàn cũng trao 6 phần quà cho đại diện gia đình chính sách tiêu biểu của huyện Vạn Ninh.
Và tặng quà cho tập thể lãnh đạo hội khuyến học của hai xã Vạn Thạnh và Đại Lãnh.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã biểu dương sự nỗ lực phấn đấu của lãnh đạo và nhân dân.
Trong toàn tỉnh Khánh Hòa đã vượt qua những khó khăn thách thức.
Chung tay hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị, từng bước phát triển kinh tế xã hội.
Trong thời gian tới, mong rằng cấp ủy, chính quyền địa phương sẽ tiếp tục đẩy mạnh phong trào.
Đền ơn đáp nghĩa, thường xuyên quan tâm chăm sóc đến các gia đình chính sách.
Để những người có công được hưởng cuộc sống đầy đủ tốt đẹp hơn.